Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng các đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Tĩnh đã tiếp xúc cử tri chuyên đề sau kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, đồng chí Vương Đình Huệ lý giải làm sáng tỏ thêm các vấn đề liên quan đến cơ chế tự chủ, quan điểm và nguyên tắc sử dụng quỹ bảo hiểm y tế, giá dịch vụ y tế.
Đồng chí Vương Đình Huệ nhấn mạnh, quỹ bảo hiểm y tế chỉ được chi cho chữa bệnh và khám bệnh, không được chi sử dụng y tế dự phòng, bởi y tế dự phòng là nhiệm vụ chi của nhà nước, thậm chí cả các chi phí về công nghệ thông tin.
Bên cạnh đó, chính phủ sẽ bảo đảm thanh toán đầy đủ kịp thời với các dịch vụ y tế được triển khai đúng luật, đồng thời kiên quyết chống gian lận và trục lợi từ quỹ bảo hiểm y tế.
Đối với nhu cầu tăng mệnh giá bảo hiểm y tế, đồng chí cho biết hiện nay gần 90% dân số có thẻ bảo hiểm y tế, nhưng ngân sách nhà nước chi tới 80% để hỗ trợ người dân, nên từ nay tới hết năm 2020 chưa thể tăng mệnh giá.
Chính phủ sẽ nghiên cứu điều chỉnh việc tăng mệnh giá bảo hiểm y tế trong thời điểm thích hợp.